Tại xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau, Ban tổ chức Hành trình đỏ 2017 phối hợp với Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Cà Mau đã tổ chức lễ phát động lễ xuất quân Hành trình đỏ năm 2017.
Hành trình đỏ lần thứ 5 năm 2017 được Viện Huyết học Truyền máu Trung ương chủ trì, phối hợp cùng Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện 28 tỉnh, thành phố.
Đất mũi Cà Mau, mảnh đất cực Nam của Tổ quốc, được lựa chọn là điểm xuất quân của hành trình đỏ 2000.
Trải qua 4 năm tổ chức, Hành trình đỏ đã đến và tổ chức hoạt động tại 37 tỉnh, thành phố trên cả nước, tiếp nhận hơn 150.000 đơn vị máu, góp phần cứu sống hàng trăm nghìn người bệnh.
Chỉ tiêu máu năm nay đề ra cao hơn rất nhiều. Thường mọi khi là mọi năm lúc đầu chỉ 12.000 thôi.
Nhưng sau đó tăng lên được khoảng đến 22 nghìn. Năm nay chỉ tiêu mà lấy máu thực sự đấy của Hành Trình Đỏ đi qua là phải trên 25.000 đơn vị máu.
Nhưng trong đó cái gọi là cái sự lan tỏa của các cái mùa hành trình đỏ là phải 45.000 đơn vị máu.
Và điều đó là vô cùng có ý nghĩa trong cái việc giải quyết tình trạng thiếu máu đang rất trầm trọng tại các bệnh viện của tháng 7 này.
Rồi gì nữa là năm nay chúng ta tổ chức rất nhiều cái sự kiện.
Lại trúng vào 70 năm ngày Thương binh Liệt sĩ.
Cái tháng 7 là tháng thương binh liệt sĩ mà, thì rất nhiều các sự kiện mà có liên quan mà có gắn liền với cái việc là tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Thì nó cũng được là gọi là được đưa vào trong những cái nội dung chính của cái chương trình Hành Trình Đỏ năm 2017 này.
Hành trình đỏ kết nối dòng máu Việt mang sứ mệnh lớn lao là tuyên truyền cho người dân cả nước về hiến máu tình nguyện.
Trong đó phải kể đến các chiến sĩ hành trình đỏ.
Với hành trang là dòng máu nóng và sức trẻ của thanh niên thời đại mới.
Nếu không có họ, những trái tim nhiệt huyết, đam mê và nhân hậu, coi người bệnh như người thân của chính mình.
Thì có lẽ Hành Trình Đỏ những năm qua sẽ không có được thành công như thế.
Mỗi một đơn vị máu khi mà người dân hiến máu thì có thể giúp đỡ cho 3 đến 4 người khác có một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Nếu như mà có thật nhiều người tham gia hiến máu thì xã hội và cộng đồng chúng ta vô cùng tuyệt vời và vô cùng đẹp và rất là vui.
Và chúng tôi được đóng góp vào trong chuyến hành trình này.
Và là thanh niên, tôi nghĩ rằng chúng tôi đều có sứ mệnh để làm việc này.
Tại lễ xuất quân, các đơn vị tài trợ đã trao quà cho 5 bệnh nhân và gia đình chính sách.
Tặng 200 ghế nhựa cho trường trung học cơ sở trên địa bàn xã Đất Mũi.
Sau lễ xuất quân tại tỉnh Cà Mau, Hành trình đỏ với 80 tình nguyện viên đầy nhiệt huyết, trách nhiệm.
Sẽ bắt đầu hành trình xuyên Việt qua 18 tỉnh thành phố trước khi hội ngộ tại thủ đô Hà Nội.